trong cuộc sống hàng ngày như bàn ghế vỏng túi sách mũ thắt lưng mốc khóa
đến các tác phẩm nghệ thuật như tháp thời gian đồng hồ chậu hoa

có những cái lốp xe nó còn rất lạ rất quái hợp nữa
mà phải có báu đam mê đi tìm
thời gian sâu tầm của tôi là đến khoảng ba mươi năm
thành ra hiện giờ cái vốn liếng cái gia tài về lốp xe liệu tôi nó nhiều lắm
khắp nơi trong nhà hàng nghìn mênh hô vài nghìn mênh hô
vài trăm lốp khắp nơi chỗ nào có lốp cả

Ngoài những sản phẩm sử dụng hàng ngày.
Ông còn đang thực hiện bộ tác phẩm Khát vọng hòa bình.
Với hàng loạt mô hình về vũ khí.
Như giáo mát, cung kiếm, súng thần công, bom mìn, tên lửa.
Phục vụ tham quan triển lãm nghệ thuật.
Qua bàn tay óc sáng tạo của ông.
Những vũ khí sát thương biến thành những tác phẩm nghệ thuật đẹp mắt.
Thể hiện ước mong về cuộc sống hòa bình cho nhân loại và muôn thú.
Nhiều đơn vị doanh nghiệp muốn đặt mua những sản phẩm làm từ lốp xe.
Nhưng ông chưa nghĩ đến việc bán.
Ông vẫn đang làm tất cả để thỏa mãn đam mê của bản thân.
Và hơn hết muốn gửi gắm thông điệp qua các tác phẩm của mình.
Đó là lốp xe phế liệu là một trong những loại rác thải khó phân hủy nhất.
Nhưng nếu chúng ta biết tái sử dụng hoặc tạo ra những tác phẩm nghệ thuật.
Là một cách góp phần bảo vệ môi trường.
Tiếp tục với các nội dung thời sự chính trị quan trọng khác.
Tối qua tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đài Truyền hình Việt Nam đã phối hợp tổ chức lễ trao giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
lãng phí lần thứ hai năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt.
Nam, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đại diện các bộ ban ngành địa phương.
Đây là năm thứ hai, giải báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí được tổ chức nhằm phát huy vai trò giám sát và phản biện xã hội.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Phát huy vai trò của nhân dân và các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đồng thời khuyến khích người dân và các cơ quan báo chí phản ánh.
Tố giác và tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Chống suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Sự tham gia tích cực của các cơ quan báo chí trong cả nước.
Tác phẩm tham dự đã bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Chính phủ, phản ánh sinh động, phong phú thực tiễn.
Cuộc đấu tranh quyết liệt chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Nhiều tác phẩm được thể hiện công phu, sáng tạo, sinh động, hấp dẫn.
Tạo sức lan tỏa và hiệu ứng cao trong xã hội.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và báo chí cả nước.
Cần tiếp tục phát huy vai trò giám sát trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Của hội nhà báo, các cơ quan báo chí trong tuyên truyền về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí và các hoạt động giám sát, phản biện, tham gia xây dựng Đảng.
Xây dựng chính quyền của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Có cơ chế phối hợp giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, cơ quan báo chí.
Các cơ quan kiểm tra, thanh tra, các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Các bộ ngành liên quan để giải quyết, xử lý những vụ việc.
Do nhân dân, báo chí phát hiện, phản ảnh.
Thủ tướng cũng đề nghị báo chí cần coi trọng tính khách quan.
Chân thực, tính chuyên nghiệp trong khai thác và xử lý thông tin.
Phản ánh kịp thời các vụ án, vụ việc lớn, phức tạp.
Những biểu hiện nhũng nhiễu, tiêu cực, cửa quyền, tham nhũng vặt.
Đồng thời đề cao trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân và đạo đức nghề nghiệp.
Của nhà báo, của cơ quan báo chí.
Năm nay, giải đã nhận được 1.002 tác phẩm ở bốn loại hình.
Gồm báo in, báo điện tử, phát thanh, truyền hình của trên 100 cơ quan báo chí. Xin được chúc mừng và mời lên sân khấu.
Trung ương và địa phương. Các tác phẩm đã bám sát với chủ đề, có chất lượng nghiệp vụ tốt.
Thông tin sắc bén, trung thực, được đầu tư công phu.
Thể hiện rõ trách nhiệm, tinh thần dấn thân của nhà báo.
Hội đồng trung khảo đã chọn được 35 tác phẩm xuất sắc.
Để trao 4 giải A, 9 giải B, 10 giải C và 12 giải khuyến khích.
Tác phẩm loạt 3, phần những câu hỏi cần được giải đáp của nhóm tác giả.
Phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân.
Đã vinh dự được hội đồng chung khảo trao giải B.
Và tác phẩm Ông Phú Đồ Sơn và cuộc chiến.
Chống tham nhũng của tác giả Thu Hiền.
Ban Phát thanh, Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng đã được trao giải B.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 36 sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành nội dung làm việc.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tham dự và đưa ra một số giải pháp tăng cường.
Hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới.
Dẫn báo cáo của chính phủ, đoàn giám sát cho biết trong giai đoạn từ tháng 7 năm 2014.
Đến tháng 7 năm 2018, cả nước đã xảy ra 13.149 vụ cháy.
Làm chết 346 người, bị thương 823 người, thiệt hại về tài sản ước tính 6.524,8 tỷ đồng.
Và 6.462 hectare rừng.
Nếu tính trung bình, mỗi ngày xảy ra 9 vụ cháy, làm chết.
Hoặc bị thương một người, thiệt hại về tài sản ước tính 4,4 tỷ đồng và 5,3 hecta rừng.
Một con số rất đáng chú ý trong báo cáo đó là hiện cả nước vẫn còn 2.662 công trình.
Có nguy hiểm về cháy nổ đã đưa vào sử dụng nhưng chưa được thẩm duyệt thiết kế.
Hoặc đã thẩm duyệt nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó chủ yếu là các công trình được đưa vào sử dụng trước khi luật phòng cháy chữa cháy.
Năm 2001 có hiệu lực.
Phản đối trước ý kiến không nên.
Công khai con số và các công trình này tránh ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường bất động sản.
Về nước trên cương vị mới sẽ tiếp tục quan tâm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Campuchia trong thời gian tới thêm sâu sắc, bền chặt. Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Thani Sengrat nhân dịp nhận nhiệm vụ Đại sứ Vương quốc Thái Lan tại Việt Nam. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt chúc mừng ngài đại sứ nhận nhiệm vụ chính thức tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam và Vương quốc Thái Lan có mối quan hệ hữu nghị truyền thống với nhiều điểm tương đồng về văn hóa, phong tục tập quán.
Bởi vậy, quan hệ hữu nghị hợp tác với Vương quốc Thái Lan trong những năm qua trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng không ngừng được củng cố và phát triển.
Quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Thái Lan luôn được duy trì, củng cố, đem lại hiệu quả thiết thực, nhất là hợp tác trao đổi thông tin, tình hình tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp xác minh, truy bắt tội phạm truy nã, trục xuất các cá nhân lợi dụng lãnh thổ Thái Lan để hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam, phối hợp điều tra, triệt phá các đường dây vận chuyển, buôn bán ma túy từ nước thứ ba vào Thái Lan qua Việt Nam và ngược lại.
Tô Lâm mong muốn trên cương vị mới, ngài đại sứ sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực và kịp thời trong triển khai hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Thái Lan và sẽ có một nhiệm kỳ thành công. Ngài Thani Sengrat cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn và khẳng định trên cương vị của mình sẽ làm hết sức mình để quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan ngày càng.
Sâu rộng, hiệu quả và thiết thực. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn thông tư số 142019 của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về công tác thống kê trong Công an Nhân dân cho công an các đơn vị địa phương trong toàn quốc.
Đây là văn bản quy phạm pháp luật quan trọng của Bộ Công an để thu thập đầy đủ các thông tin phục vụ lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo chỉ huy công an các cấp nhận định, đánh giá, dự báo tình hình.
Từ đó đề ra chủ trương giải pháp, quyết định chính xác những vấn đề có liên quan đến công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, công tác thống kê trong Công an Nhân dân thời gian qua đã từng bước đi vào nề nếp.
Phục vụ có hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, tham mưu đề xuất lãnh đạo công an các cấp, xử lý kịp thời các vấn đề nổi lên ở các địa phương.
Đồng thời giúp lãnh đạo bộ tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước đề ra các chủ trương chính sách phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Tuy nhiên, trước những yêu cầu ngày càng cao đối với việc thực hiện công tác thống kê của lực lượng công an nhân dân.
Để lãnh đạo chỉ huy công an các cấp, lãnh đạo Bộ Công an có chủ trương quyết sách đúng đắn, chỉ đạo thực hiện có hiệu quả công tác công an.
Dựa trên những số liệu chính xác, đầy đủ, Bộ Công an đã ban hành thông tư số 14 năm 2019 quy định về công tác thống kê trong Công an Nhân dân, thay thế các quy định hiện hành.
Để thực hiện hiệu quả thông tư này, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung nghiên cứu.
Quán triệt các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn để cán bộ chiến sĩ làm công tác thống kê hiểu và thực hiện đúng.
Phải nhận thức đầy đủ ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác thống kê, từ đó thực hiện một cách nghiêm túc tất cả các bước.
Từ thu thập, tổng hợp, phân tích số liệu, dự báo tình hình, phục vụ công tác chỉ huy, lãnh đạo.
Củng cố nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ làm công tác thống kê, nhất là công an cấp huyện, tỉnh.
Đảm bảo bố trí cán bộ có năng lực, trình độ, chuyên môn và trách nhiệm.
Đặc biệt cũng cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác thống kê để nâng cao hiệu quả công tác này.
Đáp ứng kịp thời công tác lãnh đạo chỉ huy của lãnh đạo bộ và lãnh đạo chỉ huy công an các cấp.
Đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Chiều ngày hôm qua đã đến làm việc với Ban Chấp hành Đảng ủy Công an tỉnh Bình Phước. Tại buổi làm việc, đại diện Ban chấp hành.
Đảng ủy Công an tỉnh Bình Phước đã báo cáo nhanh về công tác xây dựng lực lượng.
Và kết quả thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng đã ghi nhận, biểu dương những thành tích của tập thể Công an tỉnh Bình Phước.
Đạt được trong thời gian qua, đặc biệt đã chủ động bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của địa phương và đất nước.
Cũng tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã thông báo một số chủ trương.
Về công tác tổ chức cán bộ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời yêu cầu Đảng ủy Công an tỉnh, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục thực hiện công tác xây dựng lực lượng tinh gọn, giảm tầng nấc trung gian.
Bảo đảm tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp, toàn diện của Đảng đối với công tác công an.
Giảm các khâu trung gian trong điều hành, tạo thuận lợi cho hoạt động lãnh đạo chỉ huy trong công an nhân dân.
Theo Nghị định số 01 ngày 6 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Và các quyết định của Bộ trưởng về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Và cơ cấu tổ chức các đơn vị cấp phòng trong lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Kết thúc buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã chủ trì thực hiện quy trình điều động.
Bổ nhiệm một đồng chí cán bộ lãnh đạo của lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Thành lập Câu lạc bộ Công an Hưu trí Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và gặp mặt cán bộ hưu trí.
Hiện nay câu lạc bộ Công an Hưu trí Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Có 126 đồng chí tham gia câu lạc bộ được thành lập từ ba đơn vị trước đây.
Là Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Việc thành lập câu lạc bộ là hoạt động thiết thực tạo cầu nối gắn kết chặt chẽ.
Giữa đơn vị với các cán bộ hưu trí.
Tại buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đánh giá cao sự hoạt động hiệu quả của các câu lạc bộ.
Trong đó thường xuyên làm tốt công tác chăm lo, thăm hỏi chu đáo kịp thời đến các hội viên.
Thực sự là cầu nối gắn kết chặt chẽ giữa đơn vị và các cán bộ hưu trí.
Cũng trong buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà đã thông báo những kết quả công tác nổi bật.
Của đơn vị thời gian vừa qua với nhiều thành tích của các cá nhân tập thể.
Trong đó nhấn mạnh đến sự đóng góp quan trọng của các đồng chí lãnh đạo, các cán bộ hưu trí.
Đồng thời khẳng định trong thời gian tới, để tiếp tục xây dựng phát triển đơn vị hơn nữa.
Rất cần sự quan tâm ủng hộ, đóng góp thêm nhiều kinh nghiệm tâm huyết và trí tuệ.
Của các đồng chí cán bộ hưu trí.
Lựa chọn cán bộ có đủ kinh nghiệm, năng lực, tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Phương án bố trí tăng cường công an chính quy xuống xã đã được Công an tỉnh Hà Nam triển khai.
Và từng bước đem lại hiệu quả phù hợp theo đề án của Bộ Công an.
Đó là bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện xã bám cơ sở.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Từ khi các đồng chí về đây thì cũng sâu sát xuống từng cơ sở.
Như chúng tôi chẳng hạn, làm công tác kinh doanh và quản lý lao động.
Cho thuê phòng trọ này khác thì tôi thấy là các đồng chí đã thường xuyên xuống nắm bắt tình hình.
Và cái trật tự nói chung là nó sẽ đi vào một cái nề nếp nó khác trước là.
Cái niềm tin của dân người ta có niềm tin tốt hơn.
Từ khi có công an chính quy về được cấp trên điều về trên địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự đã được đảm bảo hơn.
Nhưng đặc biệt.
Là tệ nạn xã hội và các tội phạm đã được giảm đi nhiều.
Với nhiều người dân trên địa bàn xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Từ khi có công an chính quy về đảm nhận chức danh trưởng phó công an xã.
Tình hình an ninh trật tự đã có những chuyển biến tích cực.
Người dân cũng đã tin tưởng hơn vào lực lượng công an.
Từ đó tạo sự gắn kết, đồng sức, đồng lòng trong quần chúng nhân dân.
Tích cực giúp đỡ lực lượng công an thực thi nhiệm vụ giữ vững an ninh trật tự.
Trong tình hình mới.
Tôi phải nói rằng là đây là một cái đề án rất tuyệt vời.
Đối với chính quyền địa phương chúng tôi.
Cũng như hiện tại thì vẫn còn những một số lượng công an viên là bán chuyên trách.
Để mà đáp ứng với cái nhu cầu nhiệm vụ mới thì nó còn bất cập.
Cho nên xuất phát từ vấn đề đó thì cái lực lượng chính quy người ta đã qua trường.
Qua lớp và người ta được đào tạo cơ bản và người ta đã qua thực tiễn.
Trong vấn đề công tác ở các đơn vị mà nay đã về địa phương.
Thì một quả thật là một cái.
Rất thuận lợi cho chính quyền địa phương chúng tôi.
Từng làm công tác điều tra từ tháng 1 năm 2000.
Thiếu tá Vũ Mạnh Dũng được điều động về làm trưởng công an xã Thanh Nghị.
Trên địa bàn xã có 3 nhà máy xi măng lớn.
Bốn công ty khai thác hoạt động về vật liệu xây dựng.
Điều này cũng kéo theo các hoạt động kinh doanh cho thuê trọ.
Và nhiều người ở nơi khác về địa bàn làm ăn.
Nếu không bám sát địa bàn thì đây sẽ là địa bàn nhiều đối tượng.
Có thể lợi dụng để hoạt động phạm tội.

gây phức tạp tại cơ sở
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự địa phương.
Thì bản thân tôi nhìn nhận thì vẫn phải là công tác.
Nắm người nắm hộ, quản lý tốt những người đến tạm trú tại địa phương.
Ngoài ra thì cũng phải nắm những đối tượng hình sự.
Có những biểu hiện nghi hoạt động tội phạm.
Từ đầu năm 2019 cho đến nay.
Trên địa bàn toàn tỉnh Hà Nam đã triển khai đưa 105.
Cán bộ chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã.
Trong đó có 35 đồng chí là trưởng công an xã.
Năm đồng chí phó trưởng và 35 đồng chí công an viên.
Điều đáng nói, Hà Nam đang phấn đấu đến năm hai nghìn.
Hoàn thành 100% các xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Có công an chính quy về địa bàn.
Theo tôi thì đây là một đề án của Bộ.
Trong cái tình hình hiện nay thì cũng rất là kịp thời và phù hợp với yêu cầu.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cái giai đoạn hiện nay.
Thế và thực tiễn cho thấy là từ khi bố trí đến nay.
Tình hình an ninh trật tự ở các xã được bố trí.
Thì cơ bản ổn định giữ vững.
Thì tái tệ nạn xã hội và phạm pháp hình sự thì có cái giảm.
Và kiềm được kiềm chế.
Và được cán bộ và nhân dân ghi nhận đánh giá.
Cái vai trò của lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Ngày càng gần dân, sát dân, bám cơ sở.
Sẽ góp phần thực hiện tốt hơn và hiệu quả hơn.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo an toàn trật tự xã hội tại địa phương.